xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo
hoặc đã đến những khu vực có nguy cơ cao hoặc nguy cơ trung bình đều phải cách ly tại một cơ sở tập trung. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.